Thưa quý vị, dù vẫn còn chưa học xong phổ thông trung học, thế nhưng lợi dụng tình hình dịch bệnh không phải đến trường.
Một nhóm học sinh tại Hà Nội đã ngang nhiên giả mạo cảnh sát hình sự, giàn cảnh gây ra nhiều vụ cướp tiền của người đi đường.
Và ngay sau khi nhận được trình báo của các bị hại, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Công an quận Cầu Giấy.
Tổ chức lực lượng điều tra truy xét, bắt gọn 9 đối tượng của ổ nhóm cướp tài sản táo tợn này.
Dù mới chỉ 14, 15 tuổi, thế nhưng nhóm thiếu niên này đã nhiều lần giả danh cảnh sát hình sự gây ra nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn Hà Nội.
Cuối tháng 12 năm 2021, nhóm đối tượng này hẹn nhau đi lang thang trên các tuyến phố.
Nếu phát hiện người không đội mũ bảo hiểm, không có biển kiểm soát xe máy, sẽ tổ chức chặn xe, yêu cầu kiểm tra giấy tờ, đe dọa chiếm đoạt tài sản.
Nếu nạn nhân phản kháng, nhóm thiếu niên sẵn sàng dùng vũ lực tấn công cho đến khi lấy được tiền.
Bọn cháu đuổi theo đến cầu Nhật Tân thì bọn cháu tạt được đầu và anh ấy dừng xe.
Thì bọn cháu có xuống xe và đánh, bọn cháu đánh vào mặt và đá vào lưng.
Lúc xuống xe bọn cháu nói với anh ấy là bọn cháu làm ở bên hình sự số 7 Hồ Tuyền Quang ạ.
Và bọn cháu có yêu cầu kiểm tra người vào mở cốp xe.
Bọn cháu bắt đầu dọa tiếp là đưa xe về phường thì người con trai đưa cho anh Khiêm 500 nghìn.
Cầm đầu băng nhóm này là một thiếu niên.
Mới chỉ học hết lớp 7.
Nhiều lần xem hình ảnh các tổ cảnh sát hình sự, cảnh sát 141 mặc thường phục trấn áp tội phạm trên mạng xã hội.
Đối tượng này nảy sinh ý định bắt chước và rủ 8 đối tượng còn lại cùng tham gia đóng giả cảnh sát hình sự để cướp tài sản người đi đường. Thấy kiểu hình sự đập ở trên YouTube với cả mạng TV các thứ thì bọn cháu thấy bọn cháu nghịch theo. Lúc đó bọn cháu chán, bọn cháu đi lượn thì bọn cháu không có việc gì làm. Xong bọn cháu nghĩ ra mấy cái trò nghịch dại đấy thì bọn cháu cũng ngông cuồng, ngông người không nghĩ đến hậu quả.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ hai chiếc xe máy là phương tiện thực hiện hành vi phạm tội của ổ nhóm này.
Chỉ trong vòng vài ngày cuối năm 2021.
Nhóm đối tượng này đã liên tiếp gây ra 3 vụ cướp tài sản với tổng số tiền chiếm đoạt được là hơn 1 triệu đồng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo với người dân đi vào buổi đêm.
Gặp những trường hợp như vậy thì chúng ta nên hết sức cảnh giác.
Sau khi các đối tượng xưng danh.

Người dân cần phải kiểm tra cụ thể thẻ ngành, đơn vị công tác.
Và yêu cầu đưa về trụ sở để làm việc.
Không được kiểm tra trực tiếp ngoài đường khi không mặc quần áo quân phục.
Cũng như không có các lực lượng đi cùng.
Trước hành vi đặc biệt nghiêm trọng gây hoang mang cho người dân vào dịp cuối năm của các đối tượng này.
cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định

Bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp và quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với hai đối tượng trực tiếp thực hiện hành vi giả danh cảnh sát hình sự để cướp tài sản.
Đồng thời tiếp tục củng cố tài liệu, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng còn lại.
Lợi dụng sự sơ hở của người dân, hai đối tượng là Trần Thanh Tý và Nguyễn Hoàng Vũ.
Đã trộm cắp số tiền hơn 40 triệu đồng để chia nhau tiêu xài.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng trên.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, vào khoảng 3 giờ sáng ngày 28 tháng 12 năm 2021.
Tý và Vũ rủ nhau vào chợ hộ phòng thị xã Giá Rai để trộm cắp tài sản.
Khi đi đến một gian hàng thịt heo, Tý và Vũ thấy một tủ gỗ không có người trông coi.
Cho nên đã nhanh chóng lấy trộm và bỏ đi.
Khi đến cầu hộ phòng, các đối tượng cậy tủ phát hiện bên trong có số tiền hơn 40 triệu đồng.
Cho nên đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thị xã Giá Rai đã tiến hành mời Tý và Vũ lên làm việc.
Trước những chứng cứ của cơ quan công an, cả hai đã thừa nhận toàn bộ hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Còn liên quan đến tội phạm ma túy tại tỉnh Thanh Hóa.
Tám đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Vừa bị công an thị xã Nghi Sơn bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ma túy tổng hợp dạng đá.
Cùng nhiều công cụ, đồ vật, tài sản có liên quan.
Qua test nhanh, 7 trong số 8 đối tượng đã dương tính với các chất.
Đối tượng đứng ra tổ chức sử dụng ma túy là Ninh Văn Văn, chú tỉnh Nam Định.
Đang làm công nhân tại một nhà máy ở khu kinh tế Nghi Sơn.
Đối tượng đã rủ Nguyễn Xuân Biên, Nguyễn Đức Nông chung tiền đi mua ma túy đá về.
Và thuê phòng hát để cùng nhau tổ chức sử dụng.
Một vụ đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an tỉnh Vĩnh Long phát hiện triệt phá.
Trước đó vào lúc 14 h chiều ngày 7 tháng 1, đội cảnh sát hình sự.
Đội cảnh sát trật tự phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Đã phát hiện bắt quả tang Lê Văn Bách cùng với nhiều người đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Trên phần đất của Bách tại xã Hiếu Phụng, huyện Vũng Liêm.
Tại đây, tổ công tác đã tạm giữ 15 người tham gia cùng hai con gà đá.
Cặp cửa sắt, 8 cuộn băng keo đã qua sử dụng.
Một cân loại 5 kg, 9 xe mô tô và hơn 120 triệu đồng.
Qua kiểm tra trên người của các đối tượng.
Hiện lực lượng đang tiếp tục làm việc để làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An đang phong tỏa hiện trường.
Thu thập dấu vết vật chứng để làm rõ nguyên nhân dẫn đến việc hai người tử vong, ba người phải đi cấp cứu.
Được phát hiện tại một tròi canh đất rừng trên xã Thạnh Lợi, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 12 h ngày 6 tháng 1.
Ông Lương Văn Mài tổ chức ăn nhậu cùng với bốn người khác gồm Dương Văn Đảo, Dương Văn Toàn, Đoàn Văn Nhớ và.
Phong Vinh. Cuộc nhậu kéo dài đến khoảng 15 giờ 30 phút thì mọi người ra về.
Người dân đi ngang qua tròi của ông Mài phát hiện ông Mài tử vong.
Đến gần 17 giờ thì người thân của ông Vinh thông báo ông Vinh cũng thiệt mạng.
Người còn lại có những dấu hiệu bất thường cho nên được người nhà chuyển vào bệnh viện Xuyên Á, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An cấp cứu.
Công tác khám nghiệm hiện trường, tử thi của các nạn nhân đang được công an tỉnh Long An tiến hành để làm rõ nguyên nhân dẫn đến vụ việc trên.
Cùng tham gia cuộc hỗn chiến để giải quyết mâu thuẫn, một nhóm người trong.
Nhóm khi bỏ chạy, một người ở trong nhóm khi bỏ chạy đã không may bị tai nạn giao thông tử vong.
Và đây là vụ việc vừa xảy ra tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã điều tra làm rõ hai nhóm người gây ra vụ hỗn chiến này.
Đáng chú ý là các đối tượng tham gia đều là các thanh thiếu niên học sinh với tuổi đời còn rất trẻ.
Tất cả số thanh thiếu niên học sinh này mới từ 16 đến 19 tuổi.
Trong đó có nhiều em đang là học sinh trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Lê Trùng Dương là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Chu Văn An.
Có xảy ra mâu thuẫn từ trước với Châu Thành Đạt là học sinh lớp 10 trường Trung học phổ thông Lê Duẩn.
Ngày bốn tháng 1, hai người đã lên mạng xã hội Facebook nhắn tin hẹn vào tối cùng ngày.
Sẽ đến khu vực trước cổng trường Huỳnh Thúc Kháng ở phường Khánh Xuân để hỗn chiến giải quyết mâu thuẫn.
Đến 19 h 30 phút cùng ngày, nhóm của Dương khoảng 30 người cầm theo nhiều loại hung khí như dao, gậy gộc, gạch đá.
Đến địa điểm đã hẹn để đánh nhau với nhóm của Đạt. Dạ, mâu thuẫn là hôm bữa vô E Cao chơi bị bên đám bạn Đạt đập đánh. Dạ, qua một thời gian thì bọn em lập một nhóm trên Facebook ạ, với mục đích để nhắn tin rủ nhau đi đánh nhau. Xong rồi tối hôm qua bọn em có 5 người ngồi nhậu hết nửa lít rượu. Xong rồi bạn.

Hậu quả của cuộc hỗn chiến đã làm Lê Phong Phú 19 tuổi ở nhóm của Đạt bị đuổi đánh.
Hoảng loạn bỏ chạy ra đường không chú ý nên đã bị xe ô tô đâm trúng tử vong ngay tại chỗ.
Cũng là một trong số ít vụ việc được lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến bắt giữ.
Chỉ trong một thời gian ngắn, ba tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Đạc Rồng.
Đã trực tiếp phát hiện 30 vụ vận chuyển hàng hóa trái phép, thu giữ hơn 22.000 kg đường trắng.
Chai rượu các loại, hơn 14 gói thuốc lá, 184 kg pháo nổ và hơn 8 viên ma túy.
Lợi dụng địa hình tuyến biên giới, các đối tượng bất chấp thủ đoạn để vận chuyển kiếm lợi nhuận.
Khi phát hiện lực lượng chức năng lập chốt kiểm soát, các đối tượng nhanh chóng chuyển hướng di chuyển. Khi mà có tin báo của cơ sở bí mật thì trạm cảnh sát giao thông đã lên kế hoạch, nhưng rất là gặp nhiều khó khăn với trường hợp như các đối tượng đã dùng các phương tiện thông tin.
Theo dõi các lực lượng chức năng làm nhiệm vụ trên đường và tiến hành là tẩu tán hàng hóa rồi là qua mặt chức năng để tẩu tán cái hàng hóa đó về xuôi. Theo lực lượng chức năng, tình trạng buôn lậu và vận chuyển ma túy trên tuyến tiếp tục gia tăng.
Các đối tượng rất manh động, liều lĩnh, sẵn sàng chống trả quyết liệt.
Do đó, để đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm này.
Cần có sự phối hợp đồng bộ giữa các lực lượng chuyên trách trên tuyến.
Đối với những thủ đoạn và những cái hành vi chống và cản trở lại lực lượng chức năng.
thì chúng tôi sẽ xây dựng phương án
Phương án chi tiết phối hợp với các lực lượng chức năng như là phòng cảnh sát kinh tế.
Phòng cảnh sát giao thông, PK02 và công an các đơn vị địa bàn.
Để làm sao đó xử lý là đúng người, đúng hành vi và xử lý nghiêm minh.
Để làm sao đó để nằm răn đe, phòng ngừa đối với loại hành vi này.
Dịp Tết cận kề, tình hình tội phạm trên tuyến quốc lộ 9 sẽ còn diễn biến phức tạp.
Sự vào cuộc mạnh mẽ của lực lượng chức năng sẽ.